Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc nhấn mạnh, trong năm qua mặc dù còn nhiều khó khăn.
Song được sự quan tâm giúp đỡ của chính phủ, các bộ ngành trung ương, sự chỉ đạo quyết liệt của tỉnh ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh cùng sự nỗ lực cố gắng của các cấp các ngành.
Các tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp. Kinh tế xã hội Vĩnh Phúc đạt được những kết quả quan trọng.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội tiếp tục được quan tâm, công tác an sinh xã hội được chú trọng.
Đời sống nhân dân từng bước cải thiện, công tác cải cách hành chính, đấu tranh phòng chống tham nhũng được đẩy mạnh.
Quốc phòng an ninh được tăng cường, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân chia sẻ những khó khăn của tỉnh trong thời gian qua.
Và yêu cầu tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục cụ thể hóa và triển khai có hiệu quả các chủ trương chính sách.
Các giải pháp chỉ đạo, điều hành của chính phủ, vận dụng sáng tạo vào điều kiện cụ thể của tỉnh.
Đồng thời quan tâm đầu tư cho giáo dục, y tế, đẩy mạnh hỗ trợ xúc tiến du lịch, góp phần xây dựng.
Quảng bá hình ảnh đất và người Vĩnh Phúc cùng những tiềm năng du lịch của tỉnh đến du khách trong nước và quốc tế.